Mới đây, các bác sĩ tại Trung tâm Y tế huyện Ba Bể, Bắc Kạn vừa tiếp nhận điều trị thành công cho một bệnh nhân bị uốn ván nguy kịch.
Nam bệnh nhân 17 tuổi, trú tại thôn Khổi Sòm, xã An Thắng, huyện Bắc Nạm, nhập viện cấp cứu trong tình trạng co giật, cứng hàm, suy hô hấp nguy kịch.
Qua kiểm tra lâm sàng, các bác sĩ xác định bệnh nhân bị uốn ván nặng, cần được cấp cứu kịp thời.
Để giữ được tính mạng cho bệnh nhân, các bác sĩ đã nhanh chóng mở khí quản cấp cứu, hỗ trợ hô hấp, kết nối máy thở, tiêm thuốc kháng độc tố chống uốn ván.
Sau đó, bệnh nhân được mở một đường thở qua cổ, hút trong phổi ra rất nhiều đờm, tình trạng hô hấp dần được hồi phục.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Hoàng Thị Huấn, trưởng khoa hồi sức cấp cứu chống độc cho biết, tạm thời bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch.
Trong những ngày tới, bệnh nhân sẽ được điều trị, sử dụng các loại thuốc kháng sinh liều cao và phụ trợ máy móc thở oxy, chăm sóc hồi phục chức năng tích cực.
Theo người nhà bệnh nhân kể, cách đây khoảng một tháng, bệnh nhân bị ngã xe máy, đầu gối đập xuống nền đất và bị một vật cứng nhọn đâm vào mắt cá chân bên trái, chảy máu khá nhiều.
Tuy nhiên, bệnh nhân không đến cơ sở y tế để xử lý vết thương mà tự lấy các loại lá ven đường về tự đắp cầm máu.
Cách nhập viện 2 ngày, bệnh nhân xuất hiện tình trạng há miệng hạn chế, khó nuốt, cổ họng thường có đờm nhưng khó ho khạc.
Cùng ngày vào viện, bệnh nhân xuất hiện khó thở, hai hàm răng cắn chặt.
Theo các bác sĩ, uốn ván là bệnh nhiễm trùng có tỷ lệ tử vong cao do ngoại độc tố của trực khuẩn uốn ván gây ra.
Khi lên lỏi vào vết thương, trực khuẩn này sẽ giải phóng ngoại độc tố vào máu và tấn công vào vận động thần kinh, làm cho bệnh nhân bị co cứng cơ và xuất hiện các cơn co giật.
Theo các bác sĩ, uốn ván là một bệnh nguy hiểm với tỷ lệ tử vong cao lên tới.
Thời kỳ của bệnh trong khoảng thời gian từ 5 đến 25 ngày. Người bệnh bị nhiễm trùng uốn ván có thể tử vong, suy hô hấp, rối loạn thần kinh thực vật và ngừng tim.
Mặc dù là một bệnh nguy hiểm, tuy nhiên có thể phòng ngừa được bằng cách tiêm vaccine phòng uốn ván, tiêm nhắc lại một mũi sau 5 đến 10 năm một lần.
Chia sẻ về bệnh uốn ván, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Hiển Minh, hệ thống tiêm chủng VNVC cho biết.
Thời gian ủ bệnh sau khi mà bạn phơi nhiễm với vi khuẩn uốn ván có thể là từ 4 tới 21 ngày.
Thì ngoại độc tố của vi khuẩn uốn ván sau khi được phóng thích ra sẽ tấn công vào các bản thần kinh cơ vận động, gây ra những cơn co cứng cơ.
Và trong khoảng thời gian này á, thì thậm chí giữa những cơn co cứng cơ thì bệnh nhân hoàn toàn bình thường, không có những dấu hiệu đặc hiệu gì để chúng ta nhận biết.
Tuy nhiên á, thì những cơn co cứng cơ xuất hiện ngày càng nhiều và có thể là co thắt ở vùng khung.
Xương sườn có thể gây gãy xương hoặc là co thắt vùng cơ hô hấp có thể gây suy hô hấp.
Bệnh nhân thường tử vong liên quan tới những tình trạng suy hô hấp hoặc là những tình trạng liên quan tới tình trạng suy tim.
Và lưu ý, chúng ta lưu ý rằng việc ngoại độc tố uốn ván nó có thể phóng thích ra từ vi khuẩn uốn ván.
Nhưng mà giai đoạn ban đầu chúng ta không có những triệu chứng gì để chúng ta nhận biết rõ ràng hết.
Cách tốt nhất để phòng ngừa uốn ván thì chúng ta sẽ tiêm vaccine.
Và đồng thời sau này cứ mỗi 10 năm một lần.
Chúng ta nên tiêm những mũi vaccine phối hợp bạch hầu, ho gà, uốn ván.
Đặc biệt đối với những nhóm người lớn, người suy giảm miễn dịch hoặc là người già lớn tuổi.
Uốn ván đặc trưng bởi hiện tượng tăng trương cơ lực, các con co cứng cùng với tỷ lệ của bệnh uốn ván là rất cao.
Bệnh phân bố giải khắp các tỉnh thành trong cả nước và có thể ảnh hưởng tới bất kỳ ai trong tất cả các mùa trong năm.
Tuy nhiên, tỷ lệ mắc bệnh tăng lên đáng kể ở các vùng nông thôn, đặc biệt là các địa phương ở vùng sâu vùng xa.
Do có tỷ lệ tiêm chủng vaccine còn thấp. Vi khuẩn uốn ván là một loại vi khuẩn gram dương có lông quanh thân và di động trong môi trường yếm khí.
Trong tự nhiên, chúng sẽ thường tạo thành các mô hình tròn, tự do hoặc nằm ở bất kỳ tế bào trực khuẩn, tạo thành hình dùi trống.
Vi khuẩn uốn ván tồn tại trong ruột của các súc vật, đặc biệt là trong ruột của các gia súc ăn cỏ như ngựa, trâu và bò.
Ngoài ra, vi khuẩn uốn ván cũng có thể tồn tại trong ruột của con người một cách bình thường mà không gây bệnh.
Nha bào uốn ván có thể được tìm thấy trong đất và trên các đồ vật đã bị nhiễm bẩn bởi phân gia súc hoặc con người.
Hiện diện ở mọi nơi trong môi trường tự nhiên và có khả năng gây nhiễm trùng cho tất cả các loại vết thương.
Thông thường, nha bào uốn ván xâm nhập vào cơ thể con người thông qua vết thương hở, sâu đã bị nhiễm bẩn từ đất cát, bụi bẩn, phân người hoặc phân gia súc.
Chúng cũng có thể tấn công vào các vết sách, vết bỏng, vết thương dập nát hoặc các vết thương nhẹ thông qua các vết tiêm trích bị nhiễm bẩn.
Đôi khi nha bảo uốn ván cũng có thể gây ra nhiễm trùng sau khi phẫu thuật, nạo thai trong điều kiện không vệ sinh.
Hơn nữa, trong những trường hợp cơ quan cơ thể bị hoại tử, có các dị vật xâm nhập sẽ bị nhiễm bẩn, cũng có thể trở thành môi trường yếm khí cho nha bào uốn ván phát triển.
Ngoài ra, uốn ván có thể xâm nhập qua dây rốn trong quá trình sinh đẻ, một trong phương thức lây truyền phổ biến của bệnh uốn ván.
Điều này thường xảy ra do việc cắt dây rốn không vô trùng, dụng cụ bẩn hoặc sau sinh rốn của trẻ em chưa được vệ sinh sạch sẽ, băng rốn bị cắt không được khử trùng dẫn tới bị nhiễm nha bào uốn ván.
Sau khi cơ thể bị nhiễm vi khuẩn uốn ván, bệnh sẽ không biểu hiện ngay mà sẽ phải trải qua một thời gian nhất định để ủ bệnh.
Bệnh uốn ván có thể phát triển qua 4 giai đoạn khác nhau, đó là giai đoạn ủ bệnh, giai đoạn phát triển bệnh, giai đoạn toàn phát và giai đoạn lui bệnh.
Mỗi giai đoạn bệnh đều có những triệu chứng khác nhau giúp cho người bệnh có thể nhận biết được tình trạng bệnh lý của mình.
Cụ thể, thời kỳ ủ bệnh. Thời kỳ ủ bệnh uốn ván thường kéo dài từ 3 đến 21.
Ngày, thời gian ủ bệnh phụ thuộc vào đặc điểm, độ lớn và vị trí của vết thương.
Trung bình, thời gian ủ bệnh là khoảng 10 ngày kể từ khi bị thương và hầu hết các trường hợp bị uốn ván xuất hiện trong vòng 14 ngày.
Nếu các vết thương bị nhiễm bẩn nặng, thời gian ủ bệnh sẽ ngắn hơn và bệnh sẽ trở nên nặng hơn, khiến cho tiên lượng của bệnh sẽ trở nên xấu đi.
Thời kỳ khởi phát, giai đoạn này bắt đầu xuất hiện biểu hiện đầu tiên đó là cơn co cứng hàm, co cứng cơ cho đến khi xảy ra cơn co giật đầu tiên hoặc cơn co thắt hầu họng và thanh quản.
Thời gian đến khi xảy ra các biểu hiện này thường kéo dài từ 1 đến 7 ngày.
Nếu thời gian từ khi xuất hiện các triệu chứng ban đầu đến khi bệnh trở nên nghiêm trọng ngắn hơn thì có thể trong khoảng 48 giờ, có thể gây ra tiên lượng xấu hơn.
Các triệu chứng khác trong giai đoạn khởi phát do bệnh bao gồm mỏi cơ hàm, khó nuốt, khó nhai, khó mở miệng.
Sau đó, sự co cứng sẽ lan rộng tới các cơ quan liên quan, gây co cứng cơ, gây ra nhiều nếp nhăn và gây ra trong mày, co cứng cơ gáy, khiến cho cổ bị cứng, dần dần sẽ bị nghiêng ngược.
Co cứng cơ lưng, co cứng cơ bụng có thể dễ dàng nhận biết và co cứng cơ các chi.
Có thể làm tay chân liên tục ở tư thế gập.
Ngoài ra biểu hiện khác có thể bao gồm sốt cao, đổ mồ hôi rất nhiều và tốc độ nhịp tim tăng lên.
Thời kỳ toàn phát, đây là giai đoạn rất nghiêm trọng của bệnh với triệu chứng rõ ràng ở mức độ nghiêm trọng hơn.
Được tính từ các cơn co giật toàn thân, co thắt thầu họng, thanh quản xuất hiện đến khi bệnh bắt đầu giảm dần.
Thường thì giai đoạn này kéo dài từ 1 đến 3 tuần và đi kèm với những triệu chứng như co cứng toàn thân, khó thở hoặc thay đổi màu da tím tái.
Những trường hợp nặng hơn, người bệnh có thể bị xuất hiện rối loạn thần kinh thực vật với những triệu chứng bao gồm da xanh tím tái.
Sốt cao 39 40 độ hoặc cao hơn, đầm phun ra nhiều, mồ hôi nhễ nhại, tăng hoặc giảm huyết áp một cách đột ngột, sốc huyết áp.
Các vấn đề về nhịp tim hoặc thậm chí có thể dẫn tới ngừng tim.
Cuối cùng là thời kỳ lùi bệnh.
Trong giai đoạn này, các cơn co giật với những triệu chứng bắt đầu giảm dần đi, nhẹ hơn, miệng lấy lại khả năng mở rộng và phản xạ nước cũng được cải thiện.
Độ dài của giai đoạn này thường giao động trong vòng vài tuần hoặc một vài tháng tùy vào cấp độ nghiêm trọng của bệnh.
Những đối tượng có nguy cơ cao mắc bệnh uốn ván bao gồm.
Những người nông dân làm vườn tiếp xúc với nhiều đất cát, bụi bẩn.
Những người làm việc trong trang trại, các nông trường chăn nuôi gia súc gia cầm.
Những người làm việc dọn vệ sinh, bao gồm cống rãnh và chuồng trại.
Các công nhân xây dựng công trình, thợ xây.
Quân đội và thanh niên tham gia sung phong.
Bệnh uốn ván có thể gây ra những biến chứng vô cùng nghiêm trọng như co thắt thầu họng, thanh quản.
Làm tắc nghẽn đường thở, gây ngạt, ngưng thở, sặc, trào ngược dịch dạ dày vào phổi.
Gây ứ động đầm rãi và suy hô hấp, dẫn tới các cơn co giật kéo dài.
Ngoài ra, bệnh có thể dẫn tới nhiều biến chứng nghiêm trọng khác như viêm phế quản, viêm phổi.
Tắc nghẽn động mạch phổi, nhiễm khuẩn vết thương khí quản, viêm ở nơi chuyển tĩnh mạch.
Viêm xoang, nhiễm trùng đường tiết niệu hoặc huyết.
Bệnh còn có thể gây ra dối loạn thăng bằng nước, điện giải, suy thận và nhiều biến chứng khác.
Như suy dinh dưỡng, cứng khớp, gãy xương, loét vùng tì đày, suy giảm trí giác do thiếu oxy kéo dài.
Các chuyên gia y tế cho biết uốn ván là một bệnh cấp tính nguy hiểm.
Khi có triệu chứng xuất hiện, khả năng cứu chữa và phục hồi là rất thấp.
Nguy cơ tử vong là rất cao. Vi khuẩn uốn ván thường xâm nhập vào cơ thể.
Thông qua vết thương hở, chảy xước hoặc rách da.
Do vậy, khi bị xây sức da, người dân không nên chủ quan mà cần phải rửa.
Vệ sinh vết thương đúng cách để phòng tránh nhiễm khuẩn.
Cùng với đó là tiêm phòng vaccine uốn ván, đây là biện pháp phòng bệnh hiệu quả nhất.
Để bảo vệ sức khỏe và tính mạng, việc phòng ngừa uốn ván là vô cùng cần thiết.
Đây là một bệnh lý nguy hiểm có thể đe dọa tới tính mạng bất cứ lúc nào và dễ bị nhiễm.
Hiện nay tiêm vaccine phòng bệnh uốn ván được coi là biện pháp phòng ngừa tối ưu nhất.
Có rất nhiều loại vaccine phù hợp với từng đối tượng, bao gồm cả trẻ nhỏ.
Phụ nữ mang thai và người lớn.
Vì vậy, mọi đối tượng nên tiêm vaccine để phòng ngừa lây bệnh.
Mắc bệnh uốn ván và giảm thiểu tối đa nguy cơ tử vong do bệnh lý này.